Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng ngày 16 tháng 6 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Ngân hàng Nhà nước quyết định giảm loạt lãi suất điều hành áp dụng từ ngày 19 tháng 6 tới đây.
Và đây là lần thứ tư các mức lãi suất điều hành được giảm để hỗ trợ phục hồi tăng trưởng kinh tế.
Theo đó, lãi suất cho vay qua đêm trong thanh toán điện tử liên ngân hàng.
Và cho vay bù đắp thiếu hụt vốn trong thanh toán bù trừ của Ngân hàng Nhà nước.
Đối với tổ chức tín dụng, giảm từ mức 5,5% một năm xuống 5% một năm.
Lãi suất tái cấp vốn giảm từ mức 5% một năm xuống 4,5% một năm.
Lãi suất tái trích khấu giảm từ mức 3,5% một năm xuống 3% một năm.
Lãi suất tối đa áp dụng đối với tiền gửi không kỳ hạn và có kỳ hạn dưới một tháng.
Giữ nguyên ở mức 0,5% một năm.
Lãi suất tối đa áp dụng đối với tiền gửi có kỳ hạn từ 1 tháng đến dưới 6 tháng.
Giảm xuống 4,75% một năm.
Riêng lãi suất tối đa đối với tiền gửi bằng Việt Nam đồng tại Quỹ tín dụng nhân dân.
Tổ chức tài chính vi mô giảm xuống 5,25% một năm.
Lãi suất tiền gửi có kỳ hạn từ 6 tháng trở lên do tổ chức tín dụng ấn định.
Trên cơ sở cung cầu vốn thị trường.
Lãi suất cho vay ngắn hạn tối đa bằng Việt Nam đồng của tổ chức tín dụng.
Đối với khách hàng vay để đáp ứng nhu cầu vốn phục vụ một số lĩnh vực.
Ngành kinh tế giảm xuống 4% một năm.
Riêng lãi suất cho vay ngắn hạn tối đa bằng Việt Nam đồng của Quỹ tín dụng nhân dân.
Và tổ chức tài chính vi mô đối với các nhu cầu vốn này giảm xuống 5% một năm.
Văn phòng Chính phủ vừa ban hành văn bản thông báo kết luận của Thường trực Chính phủ.
Tại cuộc họp về những nhiệm vụ, giải pháp lớn ổn định kinh tế vĩ mô.
Và kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng và bảo đảm các cân đối lớn.
Của nền kinh tế trong tình hình hiện nay.
Đáng chú ý trong kết luận thì Thường trực Chính phủ yêu cầu Bộ Công Thương.
Thực hiện tốt vai trò quản lý nhà nước, có chương trình kế hoạch.
Biện pháp cụ thể đảm bảo đủ điện cho sản xuất và tiêu dùng.
Tập trung triển khai quy hoạch điện 7, đẩy nhanh tiến độ nhà máy điện Quảng Trạch 2.
Thường trực Chính phủ cũng yêu cầu Bộ Công Thương phối hợp với Ủy ban Quản lý vốn nhà nước.
Tại doanh nghiệp tập trung lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức triển khai dự án.
Truyền tải 500 kV từ miền Trung ra miền Bắc, phối hợp với Bộ Nội vụ.
Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp để khẩn trương hoàn thiện thủ tục.
Điều chuyển Trung tâm Điều độ Hệ thống điện quốc gia về Bộ Công Thương.
Trong tháng 6 năm hai nghìn hai mươi.
Thưa quý vị, Tổng công ty Điện lực miền Bắc vừa đưa ra khuyến cáo.
Về việc xuất hiện nhiều website giả mạo thông tin về lịch ngừng giảm cung cấp điện.
Tại các tỉnh thành phố phía Bắc.
Việc này gây ảnh hưởng rất nhiều tới cuộc sống sinh hoạt và kế hoạch làm việc của người dân.

để đảm bảo cập nhật lịch cắt điện chính xác người dân nên truy cập vào các trang website chính thống
Thời điểm có thể không tránh khỏi gián đoạn cung cấp điện. Để đảm bảo cập nhật lịch cắt điện chính xác, người dân nên truy cập vào các trang website chính thống hoặc theo dõi thông tin từ.
Thường trực Chính phủ yêu cầu Bộ Tài chính khẩn trương.
Trình Chính phủ ban hành nghị định giảm 50% lệ phí trước bạ ô tô sản xuất, lắp ráp trong nước trước ngày 20 tháng 6.
Theo đó, Thường trực Chính phủ yêu cầu Bộ Tài chính thực hiện nhanh chóng việc hoàn thuế giá trị gia tăng cho doanh nghiệp.
Bảo đảm thủ tục đơn giản, nhanh gọn, thuận lợi.
Đặc biệt, Bộ Tài chính khẩn trương trình Chính phủ ban hành nghị định về giảm 50% mức thu lệ phí trước bạ.
Đối với ô tô sản xuất và lắp ráp trong nước trước ngày 20 tháng 6.
Chủ động triển khai hiệu quả, kịp thời chính sách giảm thuế giá trị gia tăng 2% sau khi được Quốc hội thông qua.
Khẩn trương trình Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về việc thực hiện thuế tối thiểu toàn cầu để kịp trình kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Giá thép xây dựng trong nước vừa tiếp tục được điều chỉnh giảm 200.000 đồng một tấn, nối dài mạch giảm 10 lần liên tiếp từ tháng 4 đến nay.
Hiện giá thép xây dựng trung bình giao động.
Từ 14 đến 14,5 triệu đồng một tấn, đây là vùng thấp nhất 2 tháng qua.
Cùng với hàng loạt chính sách gỡ khó cho thị trường bất động sản, giá vật liệu.
Quan trọng là thép hạ nhiệt cũng đang mở ra nhiều kỳ vọng cho các doanh nghiệp xây dựng trong nửa cuối năm nay.
Bên cạnh nguyên nhân do giá nguyên liệu trên thị trường thế giới đi xuống.
Nhu cầu tiêu thụ những tháng đầu năm sụt giảm cũng buộc các nhà sản xuất hạ giá thành để cạnh tranh.
Lũy kế từ đầu tháng 4 đến nay, giá thép đã giảm tới 1,5 triệu đồng một tấn.
Và đây là tín hiệu khá tích cực đối với các công ty xây dựng.
Bởi chi phí thép thường chiếm khoảng 15 đến 17% chi phí xây dựng.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày nghị án, Tòa án Nhân dân Hà Nội đã tuyên phạt ông Cấn Hồng Lai, 68 tuổi.
Cựu Tổng Giám đốc Tổng Công ty Xây dựng Công trình Giao thông 1 Cienco 1,7 năm tù.
Và Phạm Dũng, 62 tuổi.
Cựu Chủ tịch Hội đồng thành viên 6 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cùng với tội danh, Lê Văn Long, cựu kế toán trưởng nhận 4 năm tù.
Nguyễn Mạnh Tiến, cựu trưởng phòng kế hoạch thị trường 3 năm tù.
Nguyễn Thị Bích Hạnh, cựu phó phòng tài chính kế toán 3 năm tù.
Nguyễn Ngọc Tuyến, cựu kiểm toán viên công ty kiểm toán ANC 2 năm tù.
Nguyễn Anh Tuấn, thẩm định viên mức án 2 năm 6 tháng tù.
Và ông Cấn Hồng Lai, Phạm Dũng, hai cựu lãnh đạo Cienco 1.
Cùng với dàn cấp dưới cũ bị xác định vi phạm quản lý tài sản gây thất thoát gần 240 tỷ đồng.
Tòa án nhận định việc truy tố các bị cáo là đúng pháp luật và không oan.
Thời gian qua thì tình hình tội phạm làm giả giấy tờ, văn bằng chứng chỉ vẫn còn phức tạp.
Và đây không phải là chuyện mới, nhưng mà tình trạng này diễn ra ngày càng nhiều.
Và cần phải xử lý nghiêm minh nhằm bảo đảm sự công bằng và góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ.
Các cơ sở y tế đảm bảo chăm sóc an toàn sức khỏe và sức khỏe cho người dân.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt đối tượng Trần Thị Kiều Duyên.
Về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó cuối năm 2014, Trần Thị Kiều Duyên mua bằng tốt nghiệp cao đẳng.
Và bảng điểm học tập toàn khóa chuyên ngành tài chính ngân hàng.
mang tên Trần Thị Kiều Duyên từ người làm bằng giả theo tin nhắn điện thoại quảng cáo.
Nhờ văn bằng giả này, Trần Thị Kiều Duyên đã được nhận vào làm việc tại Ủy ban nhân dân xã.
Và tiếp tục sử dụng bằng giả trên để trúng tuyển vào kỳ thi tuyển dụng viên chức.
Cho các đơn vị sự nghiệp trực thuộc Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi.
Bản thân thì cũng lo sợ là sẽ có một ngày phát hiện.
Nhưng mà bản thân cũng không có biết là hậu quả nó sẽ nghiêm trọng như thế này.
Vì suy nghĩ hồi đó cũng chỉ đơn giản là khi mà phát hiện thì sẽ bị đuổi việc rồi thôi.
Chứ không có suy nghĩ là không hề biết là nó sẽ bị tới mức nạn như thế này.
Người dân ở thị xã Đức Phổ bất ngờ khi hai phòng khám nha khoa này lại dùng bằng giả.
Hai anh em ruột Nguyễn Thanh Lâm và Nguyễn Thái Dương, trú tại thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi điều tra làm rõ hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó, các đối tượng trên đã mua các tài liệu giả như bằng tốt nghiệp của trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam.
Giấy xác nhận quá trình thực hành tại cơ sở y tế để nộp hồ sơ đề nghị.
Và đã được Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi cấp chứng chỉ hành nghề khám bệnh, chữa bệnh. Em có một cái bàn của anh Trí và để nộp vô Sở Y tế để mà cấp chứng chỉ hành nghề cho hợp thức hóa cái công việc của em đang làm, bởi vì đứng ghế thì.
Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệt phá các ổ nhóm sản xuất, mua bán giấy tờ.
Văn bằng chứng chỉ giả với quy mô lớn, góp phần ngăn chặn hiệu quả loại tội phạm này.
Phương thức thủ đoạn làm giả tài liệu con dấu ngày càng tinh vi, xảo quyệt, sử dụng kỹ thuật vi tính.
Con dấu giả, chất liệu in sao như thật nên khó bị phát hiện.
Bên cạnh đó, việc mua bán giấy tờ giả được thực hiện chủ yếu qua mạng xã hội.
Không có địa chỉ cụ thể, thông qua nhiều khâu trung gian nên gây khó khăn cho cơ quan điều tra. Là những người này là không được đào tạo chuyên môn về những cái ngành nghề đó, nhưng sử dụng văn bằng chứng chỉ giả để lừa dối cơ quan tổ chức và.
Cùng với sự vào cuộc của lực lượng chức năng, mỗi công dân cần nâng cao ý thức đấu tranh với loại tội phạm này.
Bên cạnh đó, các đơn vị tuyển dụng cũng cần nâng cao trách nhiệm.
Có quy định cũng như cần xác minh chặt chẽ trong khâu tuyển chọn cán bộ viên chức.
Có như vậy, tình trạng làm giả giấy tờ, văn bằng chứng chỉ mới bị loại bỏ.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, phòng cảnh sát kinh tế, phòng cảnh sát giao thông phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên.
Vừa phát hiện một vụ vận chuyển hàng lậu trị giá hàng tỷ đồng.
Tiến hành kiểm tra ô tô tải do Nguyễn Văn Cao, chú tại tỉnh Thái Nguyên điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện 27 sản phẩm hàng hóa các loại.
Gồm mỹ phẩm, nước hoa, thuốc lá điện tử, quần áo, giày dép, đồng hồ đeo tay, thực phẩm chức năng các loại.
Do nước ngoài sản xuất nhưng không có hóa đơn chứng từ hợp pháp với tổng trị giá khoảng 1,5 tỷ đồng.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh đã lập biên bản vi phạm hành chính và tiến hành tạm giữ số hàng hóa trên để xử lý.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi những thông tin kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Tức kinh tế phương Nam. Kính thưa quý vị, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định thành lập tổ công tác rà soát quy hoạch đô thị, phục vụ kế hoạch khai thác hiệu quả quỹ đất dọc hai bên tuyến đường vành đai 3 Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiệm vụ của tổ là nghiên cứu tham mưu giúp thành phố triển khai thực hiện rà soát quy hoạch đô thị, điều chỉnh quy hoạch.
tham mưu công tác thư hội đất tác dụng điều chỉnh quy hoạch đất tác dụng điều chỉnh quy hoạch đất tác dụng điều chỉnh quy hoạch đất tác dụng
đầu tư hạ tầng kết nối đấu thầu để phục vụ kế hoạch khai thác quỹ đất dọc hai bên tuyến đường vành đai ba cập nhật vào quy hoạch trung quốc thành phố đến năm hai nghìn bốn mươi
Ngoài tham mưu, thì tổ này còn đảm đương xây dựng kế hoạch rà soát, điều chỉnh quy hoạch đô thị, thu hồi đất, tái định cư, đầu tư hạ tầng kết nối, đấu thầu dọc hai bên tuyến và vùng phụ cận, rà soát quỹ đất công dọc hai bên tuyến đường vành đai 3 hoặc tiệm cận và rà soát quy hoạch đất nông nghiệp tại khu ít dân cư để đề xuất chủ trương đầu tư lập dự án bồi thường đất nông nghiệp bằng đất ở tạo quỹ đất sạch.
Từ đó tham mưu tổ chức bán đấu giá, tạo nguồn vốn đầu tư phát triển hạ tầng kinh tế xã hội cho thành phố.
Cùng với đó, tổ cũng có trách nhiệm theo dõi đôn đốc việc rà soát quy hoạch đô thị, điều chỉnh quy hoạch, thu hồi đất tái định cư, đầu tư hạ tầng kết nối, công tác đấu thầu dọc hai bên tuyến đường để đảm bảo đồng bộ.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị phản biện xã hội đối với dự thảo đề án thu phí sử dụng tạm thời lòng đường hè phố trên địa bàn thành phố.
Bày tỏ sự đồng tình với đề án, luật sư Trương Thị Hòa, Ủy viên Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, hệ thống giao thông tỉnh bao gồm bến bãi đỗ xe ở Thành phố Hồ Chí Minh hiện nay chưa đáp ứng đủ nhu cầu.
Do đó, việc thu phí sử dụng tạm thời lòng đường vỉa hè để làm bãi đổ xe sẽ góp phần giải quyết vấn đề này.
Ngoài ra, việc thu phí được kỳ vọng sẽ bổ sung thêm nguồn vốn cho công tác bảo trì đường bộ.
Tuy nhiên, theo chia sẻ từ một ý kiến khác thì cần phải quan tâm tính toán lại việc phân cấp quản lý, lực lượng quản lý thu phí vỉa hè.
Bởi lẽ cán bộ công chức viên chức ở các phường hiện tinh giản biên chế, mức lương lại không cao.
Cũng có ý kiến cho rằng chính quyền tp hcm cần thí điểm thực hiện việc thu phí trên một vài tuyến đường vỉa hè.
Với điều kiện đảm bảo mật độ an toàn giao thông.
Và sau khi thí điểm và đánh giá hiệu quả thì mới nên nhân rộng việc thu phí, chứ không thể áp dụng ngay một cách đại trà.
Tổng công ty Cơ khí Giao thông Vận tải Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên Samco, đơn vị vận hành bến xe miền Đông mới.
Vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và Sở Giao thông Vận tải kiến nghị di dời các tuyến vận tải hành khách liên tỉnh cố định.
Theo đó, 6 tuyến sắp di dời gồm 4 tuyến đi các tỉnh miền Trung là Bình Định và Phú Yên.
Hai tuyến đi các tỉnh miền Bắc là Thái Nguyên và Tuyên Quang.
Lượt xe xuất bến bình quân là 14 lượt xe mỗi ngày.
Hành khách xuất bến bình quân là 248 hành khách mỗi ngày.
Số lượng phương tiện di dời khoảng 72 xe đăng ký.
Việc di dời theo đề xuất sẽ bắt đầu thực hiện trong quý 2 năm 2023.
Samco cho biết trong thời gian vừa qua, đặc biệt trong dịp lễ Tết.
Một số phương tiện đã lợi dụng việc duy trì hành trình quốc lộ 14.
Như hoạt động xe hành trình, không đi quốc lộ 14 mà đi quốc lộ 1.
Ngang qua bến xe miền Đông mới để đi về bến xe miền Đông quận Bình Thạnh.
Và khu vực các bãi đổ xe, cây xăng, bãi xe Thành Công dọc quốc lộ 13.
Từ ngã tư Bình Phước đến bến xe miền Đông để đón trả khách, hẹn khách phía trước bến xe miền Đông mới.
Gây mất an ninh trật tự, mất an toàn giao thông.
Mới đây, Vụ trưởng Vụ Phát triển Thị trường Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Cho biết là trong tháng 7 tới sẽ đưa thị trường giao dịch trái phiếu phát hành riêng lẻ vào vận hành.
Và kỳ vọng là khi thị trường được đưa ra thì sẽ góp phần tháo gỡ nút thắt.
Của thị trường trái phiếu doanh nghiệp thời gian qua.
Theo đại diện Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, thị trường mới kỳ vọng sẽ góp phần giải quyết nút thắt.
Của trái phiếu doanh nghiệp. Khi thị trường vận hành, công ty chứng khoán thành viên.
Sẽ kiểm soát tốt thành phần mà nhà đầu tư tham gia thị trường.
Đúng nghĩa là nhà đầu tư chứng khoán chuyên nghiệp.
Ngoài ra, thị trường thứ cấp mới cũng sẽ tăng tính minh bạch cho trái phiếu doanh nghiệp.
Và tăng tiếp cận từ đơn vị phát hành tới nhà đầu tư.
Qua đó nâng chất lượng thanh toán, giảm thiểu rủi ro cho nhà đầu tư.
Đồng thời, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cũng đang đẩy nhanh tốc độ.
Tái cấu trúc các công ty chứng khoán trên thị trường.
Chuyển đổi các sản phẩm theo định hướng Sở giao dịch chứng khoán tp hcm HOSE.
Sẽ tổ chức giao dịch cổ phiếu chứng chỉ quỹ.
Còn Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNS sẽ tổ chức giao dịch trái phiếu và phát sinh.
Sở giao dịch chứng khoán Tp Hcm HOSE vừa có quyết định đưa cổ phiếu.
Của công ty cổ phần đầu tư và công nghệ Tân Tạo.
Mã chứng khoán là ITA vào diện kiểm soát là từ ngày 22 tháng 6.
Nguyên nhân đưa cổ phiếu của Tân Tạo vào diện kiểm soát được HOSE công bố.
Do lợi nhuận sau thuế của cổ đông công ty mẹ năm 2021 và năm 2022 là số âm.
Căn cứ trên báo cáo tài chính hợp nhất kiểm toán năm hai nghìn hai mươi.
Đây là trường hợp chứng khoán bị đưa vào diện kiểm soát.
Ngoài ra, cổ phiếu ITA cũng đang trong diện cảnh báo.
Do báo cáo tài chính kiểm toán năm 2022 có ý kiến ngoại trừ.
Thêm nữa, cổ phiếu ITA đồng thời đang trong diện cảnh báo từ tháng 8 năm 2022.
Do công ty vi phạm công bố thông tin từ 4 lần trở lên trong vòng một năm, tính theo năm dương lịch.
Khi đó, công ty đã nhiều lần bị nhắc nhở về việc công bố thông tin.
Và giải trình liên quan gần 2 tỷ đồng ủy thác cho bà Đặng Thị Hoàng Yến.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, trong báo cáo tài chính hợp nhất quý 2 năm 2022 do công ty công bố.
Tuy nhiên, các văn bản sau đó, đặc biệt là báo cáo tài chính bán niên.
Lại đưa ra số liệu hoàn toàn khác.
Vì vậy Jose đã có đến 4 lần yêu cầu Tân Tạo giải trình liên quan.
Đến câu chuyện tạm ứng ủy thác đầu tư đối với bà Đặng Thị Hoàng Yến.
Kể từ khi công bố báo cáo tài chính quý 2 năm 2022 đến nay.
Sáng ngày 16 tháng 6, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lễ công bố xuất khẩu.
Chuyến hàng sầu riêng đầu tiên theo nghị định thư giữa Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Và Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Trong đợt này, có 6 doanh nghiệp tham gia xuất khẩu sầu riêng gồm 20 container.
với khoảng 360 tấn sang thị trường Trung Quốc bằng đường bộ.
Qua các cửa khẩu Tân Thanh, Hữu Nghị và Móng Cái.
Dự kiến trong năm 2023, Đồng Nai sẽ xuất khẩu 20.000 tấn sầu riêng.
Gồm các giống sầu riêng Dona, G6, v.v. được thu hoạch từ 6 vùng trồng.
Phát biểu tại lễ xuất khẩu, ông Hoàng Trung, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đề nghị Đồng Nai tập trung chuẩn hóa các khâu sản xuất để chủ động đưa thương hiệu trái sầu riêng vươn xa hơn.
Có kế hoạch dài hạn để đầu tư phát triển ngành hàng sầu riêng và nhiều loại trái cây tươi.
Tại họp báo thường kỳ tháng 6, Bộ Xây dựng cho biết hiện có khoảng 100 dự án đã được cấp phép xây dựng.
Đang triển khai đầu tư xây dựng.
Tuy nhiên thì trên thông tin báo chí và dư luận liên quan đến chương trình tín dụng 120.000 tỷ đồng có nêu vướng mắc lớn nhất là chưa có dự án để cho vay.
Trong khi thì doanh nghiệp triển khai thì khát vốn dẫn đến là cung cầu không gặp nhau.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Tính đến ngày 18 tháng 5 năm 2023, giai đoạn 2021-2025, cả nước đã hoàn thành 41 dự án.
Nhà ở xã hội khu vực đô thị, quy mô xây dựng khoảng 19.516 căn và đang tiếp tục triển.
Khai 294 dự án với quy mô xây dựng khoảng 288.499 căn.
Rõ ràng, nhu cầu vay mua dự án nhà ở xã hội vẫn còn dư địa lớn.
Thế nhưng thực tế cho thấy có nhiều điều khoản ràng buộc và đưa ra những vấn đề mà nhiều doanh nghiệp không tiếp cận được, không vay được vốn.
Liên quan đến phê duyệt tín dụng, doanh nghiệp phải có báo cáo tài chính có lãi, phải có vốn điều lệ bao nhiêu, đã từng làm những dự án nào và nhiều điều khoản khác.
Tỷ đã có và sẵn sàng lúc nào cũng có. Vấn đề là gì? Ai tiếp.
Cận được và tại sao và những cái điều kiện nguyên tắc tiếp cận như thế nào, có nghĩa là gì? Doanh nghiệp muốn tiếp cận vốn đối với cả lĩnh vực bất động sản, đúng không ạ? Để nhà ở thì rõ ràng là các doanh nghiệp phải đủ điều kiện là được phép xây dựng nhà ở, và người mua nhà ở xã hội cũng đã phải đáp ứng được các điều kiện. Các doanh nghiệp, địa phương đề xuất các chương trình, gói tín dụng ưu đãi dành cho nhà ở xã hội cần có cách làm mới, phù hợp với nhu cầu thực tế hơn.
Nhiều ý kiến cho rằng để gói vay 120.000 tỷ đồng thực sự đi vào đời sống, cần có sự sửa đổi các vướng mắc pháp lý, thủ tục đầu tư. Bên cạnh đó, các địa phương cần tập trung bố trí quỹ đất, sớm công bố danh mục các dự án để những đối tượng thụ hưởng có thể tiếp cận vốn vay. Tôi cho rằng có ba cái vấn đề. Vấn đề thứ nhất là chúng ta phải có cái quỹ đất để mà phát triển nhà ở xã hội. Cái thứ hai là về vấn đề pháp lý, chúng ta làm sao phải

Chúng ta phụ thuộc đa số vào đất của doanh nghiệp hoặc là 20% đất dự án nhà ở thương mại để mà phải phát triển nhà ở xã hội.
Chúng ta tập trung vào hai quỹ đất này nhiều, còn quỹ đất mà 100% của quỹ đất của nhà nước để giao cho doanh nghiệp để mà làm dự án nhà ở xã hội thì hiện nay còn rất ít.
Theo quy định hiện nay, chủ đầu tư đang được vay 8,7% một năm trong tối đa 5 năm và người mua nhà là 8,2% một năm trong 3 năm.
So với gói 30.000 tỷ đồng trước đây, mức lãi suất này khá cao.
Vấn đề hiện nay phụ thuộc vào một là nguồn cung của nhà ở xã hội, tức là các dự án, danh mục các dự án mà Bộ Xây dựng và địa phương sẽ cung cấp.
Cái thứ hai là khả năng hấp thụ của người dân, của người mua nhà, của doanh nghiệp đối với cái gói này.
Bởi vì cái mức lãi suất chúng ta thể hiện cái nỗ lực của hệ thống ngân hàng rồi, nhưng mà rõ ràng là nó vẫn còn ở mức là tương đối cao.
Thì cái này tôi rất là mong về lâu về dài chúng ta nên có một cái chương trình hỗ trợ phát triển nhà ở xã hội lâu bền hơn.
Với việc cam kết gói tài chính 120.000 tỷ đồng lần này, ít nhiều cũng mang lại hiệu ứng tích cực.
Và giải quyết một phần nhu cầu nguồn vốn đầu tư trong bối cảnh thị trường đang thiếu nguồn cung nhà ở xã hội.
Vì vậy, để khắc phục những nút thắt trong giải ngân, khuyến nghị cần sớm lập ra cơ chế rõ ràng cho phát triển nhà ở xã hội.
Và rút ngắn thủ tục phê duyệt dự án, thủ tục mua bán nhà ở xã hội, thủ tục vay vốn nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp cũng như người dân có nhu cầu vay vốn.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.